Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự sự kiện.
Chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024 do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức với chủ đề.
Mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thị Hồng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với chủ đề Mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số, Ngân hàng Nhà nước đang hiện thực hóa.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, với quan điểm xuyên suốt lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm.
Và định hướng chuyển đổi số ngành ngân hàng với việc lấy trải nghiệm khách hàng là thước đo.
Thời gian qua, hoạt động chuyển đổi số ngành ngân hàng đã đạt được những thành quả đáng khích lệ.
Góp phần xây dựng chính phủ số, nền kinh tế số, xã hội số. Đến nay, hơn 87% người trưởng thành.
Đã có tài khoản thanh toán tại ngân hàng.
Và nhiều ngân hàng đã có trên 95% số lượng giao dịch được xử lý trên kênh số.
Tham luận tại sự kiện với chủ đề ứng dụng dữ liệu dân cư hỗ trợ phát triển dịch vụ và đảm bảo.
An ninh an toàn trong chuyển đổi số ngân hàng, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho rằng đây là một chủ đề.
Nóng không chỉ với riêng ngành ngân hàng mà rất phù hợp với thực tiễn định hướng của chính phủ.
Trong triển khai đề án 06 và chuyển đổi số quốc gia từ việc kết nối, ứng dụng, phát triển ứng dụng.
Dịch vụ và đảm bảo an ninh an toàn.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định lực lượng công an sẵn sàng cùng với ngân hàng trong công tác.
Chuyển đổi số để tạo điều kiện tốt nhất phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Phát biểu tại sự kiện, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, Chính phủ đã lựa chọn chủ đề.
Chuyển đổi số quốc gia năm 2024 là phát triển kinh tế số với bốn trụ cột công nghiệp, công nghệ thông tin.
Số hóa các ngành kinh tế, quản trị số, dữ liệu số.
Chính phủ, Thủ tướng luôn xác định và rất kỳ vọng ngành ngân hàng sẽ là ngành đi đầu.
Tiên phong trong thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp gỡ.
10 gương mặt trẻ quản lý xuất nhập cảnh tiêu biểu lần thứ nhất.
Đây là những gương mặt trẻ tiêu biểu nhất được lựa chọn trong số hơn 1.000 đoàn viên thanh niên.
Của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh toàn quốc đã luôn sung kích tận tụy, sáng tạo trong công tác.
Có nhiều nỗ lực cống hiến, nhiều công trình phần việc được các cấp ghi nhận và đánh giá cao.
Chúc mừng các cá nhân được nhận giải thưởng gương mặt trẻ quản lý xuất nhập cảnh tiêu biểu lần thứ nhất.
Lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh nhấn mạnh, đây không chỉ là sự tôn vinh mà còn là niềm tin tưởng.
Và động lực thúc đẩy tuổi trẻ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh phấn đấu nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Tiếp tục có nhiều ý tưởng sáng tạo mới, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh.
Góp phần vào thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Lễ trao giải sẽ được tổ chức vào ngày mai tại Hà Nội. Thưa quý vị.
Lễ meeting diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ diễn ra vào sáng qua đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Kết thúc chuỗi hoạt động trong khuôn khổ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ tại tỉnh Điện Biên.
Trong suốt quá trình chuẩn bị cho ngày lễ lớn của đất nước, công tác đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối của lực lượng công an.
Đã đóng góp vào thành công chung của chuỗi hoạt động kỷ niệm và để lại nhiều ấn tượng trong lòng người dân và du khách.
Giờ ngày 7 tháng 5, cả thành phố Điện Biên Phủ dường như không ngủ.
Tất cả đều đang háo hức mong chờ đón xem lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
2 giờ sáng, các cán bộ chiến sĩ lực lượng đã sẵn sàng.
Mũ, gậy, bộ đàm, quân tư trang đã đầy đủ.
Để chuẩn bị lên đường. 3 giờ sáng, rào chắn tại các điểm chốt đã được triển khai.
Năm giờ sáng, các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành đã tập trung để chuẩn bị cho ngày đại lễ.
Rất sớm, lượng bà con nhân dân đến đây là cũng từ rất sớm. Đấy, chúng tôi đến đây để đảm bảo phân luồng giao thông, điều tiết các phương tiện tham gia giao thông không vào các khu vực sân vận động. Sân vận động tỉnh Điện Biên vào lúc 5 giờ sáng, các lực lượng đảm bảo an ninh đã sẵn sàng để các đại biểu và nhân dân vào trong dự buổi lễ.
Do lượng người tham gia chương trình rất lớn, lực lượng an ninh đã tổ chức rào chắn, phân luồng, kiểm soát đại biểu theo đúng thành phần quy định.
Trong cái sự kiện này thì thật sự là sự kiện của nhà nước mình nên là mình có cảm nhận là tất cả những cái công tác từ an ninh cho đến bố trí.
Bà con đại biểu vào thì mình thấy là thực sự là rất khoa học này, rất trật tự, rất là tốt ạ.
8 giờ sáng, 11 chiếc máy bay mang theo cờ đảng, cờ tổ quốc đỏ thắm tung bay trên bầu trời Điện Biên Phủ.
Cùng lúc đó là 21 tiếng pháo rền vang núi rừng của 18 khẩu lựu pháo 105 đặt tại Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trên nền của bài hát quốc ca được hơn 12.000 người hát vang tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Tất cả tô điểm cho không khí hào hùng lịch sử vĩ đại để mở đầu cho ngày đại lễ.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại các tuyến đường các khối diễu binh đi qua, Công an Điện Biên đã triển khai hàng nghìn cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện nhiệm vụ dọc tuyến, tổ chức chốt chặn, phân luồng giao thông và hướng dẫn người dân đứng xem diễu binh an toàn, thuận tiện.
Chúng tôi đến đây rất sớm từ lúc 3 giờ.
Thì các đồng chí công an đã có mặt trước chúng tôi rất sớm để chuẩn bị cho cái việc trang nghiêm giữ trật tự an ninh để cái buổi lễ trọng đại này được thành công tốt đẹp.
Em cảm thấy là những màn diễu binh ở trên này rất là hoành tráng và hào hùng.
Cảm thấy lực lượng công an nhân dân ở đây rất là cố gắng bảo vệ trật tự an toàn giao thông cho người dân và cũng rất là cố gắng giúp đỡ người dân rất là nhiệt tình. Hai vợ chồng em và.
hai vợ chồng em và hai cháu
Muốn những ngày lễ lớn của đất nước có cùng các cháu đến tham dự để cho các cháu có thêm niềm yêu quê hương đất nước.
Từ bản thân em và cho các con của em nữa.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 8 tháng 5, Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với trại tạm giam T17.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và nhà tài trợ tổ chức tặng quà hỗ trợ nước uống cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại xã Vĩnh Tân và xã Lạc Hòa.
Thuộc thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng. Tại các nơi đến, đoàn công tác đã hỗ trợ 1.000 bình nước uống loại 21 lít, 2.000 lốc nước uống loại 500 ml và 2.000 thùng mì tôm.
Cho 1.000 hộ dân hai xã ven biển thuộc địa bàn thị xã Vĩnh Châu và 240 lốc sữa cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, tổng kinh phí khoảng 300 triệu đồng.
Hoạt động trên nhằm tuyên truyền giáo dục đoàn kết yêu thương, chia sẻ khó khăn, xây dựng lòng nhân ái, sống thân thiện và luôn quan tâm đến cộng đồng xã hội.
Đồng thời góp phần tạo cơ hội để hiểu rõ.
Nhận thức sâu sắc và thể hiện sự quan tâm đến những mảnh đời, hoàn cảnh kém may mắn trong cuộc sống.
Thưa quý vị, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, luật số 30 được Quốc hội thông qua vào ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Và có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Hiện Chính phủ, Bộ Công an đã ban hành các nghị định, thông tư để triển khai thi hành luật nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn khách quan trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Và với mỗi cán bộ làm công tác bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở thì khi luật chính thức đi vào cuộc sống thì sẽ là lá chắn bảo vệ quyền lợi, giúp họ có thêm động lực để cống hiến.
Và hơn hết, luật còn là điều kiện pháp lý vững chắc, toàn diện, xây dựng củng cố, duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn, nhất là những khu vực.
Biên giới như tỉnh Điện Biên.
Nà Hì là một trong 29 xã biên giới của tỉnh Điện Biên, vốn là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, nhất là tình hình tội phạm về ma túy.
Từ khi công an chính quy về xã đảm nhận nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, Na Hì đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, đặc điểm địa bàn rộng, địa hình rừng núi, quân số còn hạn chế, nên lực lượng công an xã còn gặp khó khăn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Vì vậy, khi luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở ra đời đã khắc phục được khó khăn này khi tạo ra quy định, cơ chế thống nhất để huy động nhân lực trong công tác này.
Công an thì hiện nay là thực hiện rất là nhiều nhiệm vụ, nhất là lực lượng công an xã có rất là nhiều nhiệm vụ, trong khi đó là hệ thống chính trị của cấp bản thì gần như là nó hiện nay là mới được củng cố kiện toàn thôi, nên là cũng rất là khó. Thì lực lượng công an bán chuyên trách hiện nay là cũng đối với xã Na Hì là cũng 9 đồng chí, cơ bản là đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ được giao. Khi mà có triển khai các nội dung ví dụ như là nắm tình hình cũng như là triển khai các nhiệm vụ về cái thu nhận định danh điện tử thì công an viên cũng đã nắm chắc tình hình địa bàn và kịp thời thông báo cho lực lượng công an xã đối với những cái trường hợp mà có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Từ khi biết luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự chính thức được thông qua, anh Lường Tuấn Đạt cùng nhiều công an viên khác tại xã Nà Hì rất phấn khởi.
Bởi từ ngày 1 tháng 7 này, anh và đồng nghiệp sẽ chính thức được bảo vệ về quyền lợi khi tham gia vào công tác đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Có cái luật mới ban hành thì giờ chúng tôi cũng được hỗ trợ thêm chi phí, cũng được trang bị đầy đủ những công cụ hỗ trợ theo luật. Nếu mà có sự việc xảy ra tại cơ sở thì chúng tôi tiến hành ngăn chặn và đẩy lùi luôn.
Tại các xã biên giới vùng Tây Bắc này, khi lực lượng công an xã bán chuyên trách được kiện toàn, đã thực sự trở thành tai mắt, là cánh tay nối dài của lực lượng công an, phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để mà đảm bảo được trật tự an ninh ở trên địa bàn thì riêng lực lượng an ninh thì nó rất là mỏng đối với một cái xã biên giới.
Cho nên là nếu mà chỉ giao chức năng nhiệm vụ cho mỗi lực lượng.
Công an chính quy thì không thể làm được hết, có làm được nhưng không thể làm được hết được.
Do vậy là công an viên để mà tuyên truyền vận động, đây mới gọi là cái chính sách là mọi người cùng hướng về cái chức trách nhiệm vụ để bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cái đấy thì trăm tay nghìn mắt thì cùng nhau thì mới có thể làm được như trên địa bàn xã Cha Nưa.
Tại huyện biên giới Nậm Pồ của tỉnh Điện Biên, hiện có
Công an viên bán chuyên trách trên tổng số 121 bản.
Bằng sự hiểu biết địa bàn, đối tượng, phong tục tập quán, lực lượng này đã thực hiện có hiệu quả công tác vận động các tầng lớp nhân dân.
Chấp hành các quy định của pháp luật, chủ động phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm.
Đây cũng là lực lượng tại chỗ kịp thời xử lý ngay từ cơ sở, không để phát sinh thành vụ việc phức tạp.
Ngay sau khi luật được ban hành thì tạo cái hành lang pháp lý để bảo vệ cho lực lượng ở cơ sở.
Công an huyện đã.
Tổ chức hội nghị rồi là vừa hướng dẫn rồi là vừa quán triệt cho tất cả cán bộ chiến sĩ ở địa bàn của huyện Nậm Pồ.
Chúng tôi thấy rằng là nó hoàn toàn phù hợp với địa bàn, với đơn vị và cái địa bàn của huyện Nậm Pồ.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 này, luật sẽ chính thức có hiệu lực.
Những người dân đã âm thầm gắn bó với nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được hưởng những chế độ, chính sách tương xứng.
và các điều kiện của các cơ sở
Hoạt động hiệu quả hơn, góp phần cùng lực lượng công an giữ vững bình yên từng địa bàn, từ sớm, từ xa.